Công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân, đặc biệt tập trung bảo đảm an toàn tuyệt đối cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sẵn sàng lực lượng phương tiện hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai theo đề nghị của địa phương, chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng, bảo đảm an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin, báo cáo về Văn phòng Bộ Công an theo số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, số phách 069.
Do ảnh hưởng của áp thấp và bão số 6 trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã có gió lớn và mưa to liên tục kéo dài gây nhiều thiệt hại. Hiện các địa phương đã lên phương án tiến hành ứng phó với mưa lũ.
Tại tỉnh Quảng Nam vào khoảng 6 giờ sáng nay, tàu cá mang số hiệu QNA 90499 bị lốc xoáy đánh chìm khi đang neo đậu trên sông Trường Giang.
Hiện chính quyền xã Tam Hải, huyện Núi Thành đã triển khai lực lượng cứu hộ tàu cá để tìm kiếm hai cha con chủ tàu đang mất.
tàu cá mang số hiệu qna chín mươi nghìn bốn trăm chín mươi chín bị lốc xoáy đánh chìm khi đang neo đậu trên sông trường giang
Tại bờ biển xã Triều An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị để tham gia cứu hộ 9 người đang có mặt trên phần nổi còn lại của chiếc tàu Vietship 1 đang bị mắc cạn chìm dần, nằm cách bờ biển tỉnh này khoảng 400 mét.
Đến 9 giờ 30 phút, trực thăng của lực lượng không quân đã cứu hộ được 6 người, lực lượng đặc công nước của hải quân đã cứu hộ 2 người.
Chúng tôi đã khẩn trương triển khai lực lượng và phương tiện bay vào.
Đồng Hới, sau đó tiếp cận khu vực tàu gặp nạn để thực hiện cái phương án của tổ cứu hộ cứu nạn ở trong Đồng Hới.
Sau đó chúng tôi quay về Đồng Hới thì sẵn sàng chờ lệnh đến sáng ngày hôm nay. Thì căn cứ vào cái thời tiết thì chúng tôi đã đánh giá được tình hình và quyết tâm thực hiện nhiệm vụ với phương án là cẩu người, đưa thả người xuống tàu và cẩu vớt các bệnh nhân.
Các nạn nhân lên máy bay và đến thời điểm này thì chúng tôi đã cẩu được 6 nạn nhân trên tàu và đến thời điểm này thì trên tàu đã không còn một nạn nhân nào hết.
Được biết, trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 10, tàu Vietship 1 neo đậu ở khu vực cảng Cửa Việt, huyện Gio Linh thì bị nước lũ cuốn trôi ra biển và mắc cạn.
Trên tàu có 12 thuyền viên.
Ngày 9 tháng 10, hai thuyền viên mang áo phao bơi được vào bờ.
10 thuyền viên còn lại cố gắng cầm cự trên phần nổi của tàu hàng để chờ cứu hộ.
Chiều cùng ngày, hai thuyền viên bị sóng đánh rơi xuống biển và cũng bơi được vào bờ.
Ngày 10 tháng 10, cơ quan chức năng đã tổ chức hai chuyến tàu cá ra khơi để cứu nạn 8 thuyền viên.
Chuyến tàu cá thứ nhất bị chìm khi tiếp cận gần hiện trường.
Ba người dân mắc kẹt, nâng tổng số người mắc kẹt tại đây lên 11.
Chuyến tàu cá thứ hai đưa được hai ngư dân vào bờ.
Trên tàu hàng mắc cạn còn lại 9 người.
Đến sáng ngày 11 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã đưa được 8 người gặp nạn về bờ.
Hiện tại vẫn còn một người đang mất tích trên biển.
Trong một diễn biến khác, trong sáng nay, người dân phát hiện một thi thể dạt vào vùng biển huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Trộm tài sản trị giá khoảng 800 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinasolar Technology.
Khu công nghiệp Vân Trung, xã Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Chín đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 10, Công an huyện Việt Yên nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinasolar Technology.
Về việc doanh nghiệp bị mất 33.120 tấm pin trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Việt Yên nhanh chóng tiến hành xác minh, giả soát, truy tìm đối tượng phạm tội.
Sau 2 ngày, lực lượng công an đã xác định bắt giữ được các đối tượng gây án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận 5 đối tượng trong nhóm là nhân viên làm việc tại kho của công ty.
Và đã trộm 33.120 tấm pin kết hợp với bốn đối tượng bên ngoài để vận chuyển số hàng trên ra đem đi tiêu thụ.
Sau khi bán được số tiền hơn 100 triệu đồng, các đối tượng đã chia nhau tiêu xài.
Dạng sáng ngày 3 tháng 10 tại thành phố Vũng Tàu, lợi dụng đêm khuya.
Kẻ gian đã cắt phá trụ ATM của ngân hàng để trộm tài sản.
Mặc dù đối tượng chưa chiếm đoạt được tiền trong máy.
Nhưng hành vi của đối tượng đã làm gián đoạn hoạt động của doanh nghiệp.
Đồng thời gây hoang mang cho người dân.
Sau 4 ngày tập trung lực lượng điều tra, công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ được thủ phạm gây án.
Phòng giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh 30 tháng 4, thành phố Vũng Tàu là nơi xảy ra vụ trộm cắp tài sản vào dạng sáng ngày 3 tháng 10.
Lợi dụng đêm khuya, các đối tượng đã cắt phá trụ ATM của ngân hàng này để trộm cắp tài sản.
Mặc dù tại cơ sở được bố trí lực lượng bảo vệ và lắp đặt nhiều camera giám sát và hệ thống chuông báo động.
Nhưng thời điểm đối tượng gây án, toàn bộ thiết bị này bị vô hiệu hóa.
Đến 7 giờ ngày 3 tháng 10, nhân viên ngân hàng mới phát hiện bị trộm đột nhập.
Theo cái vết hàn gió đá là một cái khoảng 10 đến 15 cm. ATM thì phía trong là bị cháy rồi và ngắt điện hoàn toàn. Thời điểm máy ATM này bị phá, bên trong có gần 1 tỷ đồng, nhưng đối tượng chưa chiếm đoạt được số tài sản này.
Tuy nhiên, xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến hoạt động của ngân hàng và lo lắng trong nhân dân.
Lãnh đạo công an thành phố Vũng Tàu đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc điều tra truy bắt thủ phạm.
Vào đêm ngày 7 tháng 10 năm 2020, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu kết hợp với một số công an các phường xã và đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Đã bắt được một nhóm đối tượng gồm hai đối tượng mang tính chất chuyên nghiệp và đã chứng minh làm rõ được ba cái vụ trộm cắp ATM trên địa bàn thành phố.
Danh tính hai đối tượng bị bắt là La Trí Nghĩa và Huỳnh Tấn Đạt, cùng chú thành phố Vũng Tàu.
Tiến hành khám xét nơi ở của La Trí Nghĩa, cơ quan điều tra thu giữ bình oxy, máy khò, xà cậy, búa, găng tay, một khẩu súng dạng rulo.
Nhiều viên đạn, chiếc xe máy hiệu SH, nhiều biển số xe máy, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định chiếc xe máy là tăng vật của vụ trộm tài sản xảy ra vào ngày 5 tháng 10 tại phường 8 thành phố Vũng Tàu.
Làm việc với cơ quan công an, Nghĩa và Đạt khai nhận, chiều 2 tháng 10, hai đối tượng phát hiện trụ ATM của ngân hàng nằm ngay trước cửa.
Đã lên kế hoạch cắt phá máy rút tiền tự động của ngân hàng này để chiếm đoạt tài sản.
Nghĩa là người trực tiếp chuẩn bị công cụ và trực tiếp cắt phá trụ ATM, còn Đạt đứng bên ngoài cảnh giới.